Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì cuộc họp thường trực chính phủ để nghe báo cáo về mô hình tổ chức của Ủy ban Cạnh tranh Quốc gia.
Với tinh thần thu gọn đầu mối bên trong nhưng nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý để làm đúng chức năng nhiệm vụ.
Thúc đẩy cạnh tranh lành mạnh, xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm, biên chế phù hợp với từng chức năng nhiệm vụ.
Thủ tướng nhất trí với phương án Ủy ban Cạnh tranh Quốc gia tương đương Tổng cục.
Thủ tướng giao Bộ Công Thương hoàn thiện dự thảo văn bản của Ban Cán sự Đảng Chính phủ về mô hình tổ chức của Ủy ban.
Để xin ý kiến các thành viên Ban Cán sự Đảng Chính phủ để báo cáo Bộ Chính trị.